Liên tiếp hai cơn bão số 5 và số 6 cùng mưa lớn kéo dài khiến một số tuyến đường miền núi tỉnh Quảng Ngãi sạt lở.
Ngành chức năng ở địa phương này huy động lực lượng giải phóng đất đá thông tuyến khu vực bị sạt lở.
Những ngày qua, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi và huyện Minh Long đã huy động phương tiện thiết bị thông tuyến đường DT 6.
Đoạn qua huyện Minh Long bị núi sạt lở vùi lấp.
Tại km 37+700, hơn 4.000 mét khối đất đá được xe xúc san ủi bên vực núi để thông tuyến mặt đường.
Khối lượng đất đá được di rời gia cố hành lang giao thông tuyến, hạn chế tình trạng sạt lở vị trí này.
Huyện Minh Long hiện có khoảng 10 vị trí có nguy cơ sạt lở núi, vùi lấp các tuyến đường liên xã sau các đợt mưa lũ liên tục.
Sau bão số 5 và số 6, toàn tỉnh Quảng Ngãi có khoảng 30 điểm, vị trí tuyến đường ở 6 huyện miền núi bị sạt lở.
Đất đá.
Tràn ra đường gây tắc nghẽn giao thông, nhiều nhất là các huyện Minh Long, Sơn Hà, Tây Trà và Trà Bồng.
Hiện ngành giao thông vận tải và chính quyền địa phương đã giải phóng lượng đất đá thông xe cho các tuyến giao thông huyết mạch.
Tuy nhiên, các phương án khắc phục mới chỉ là tạm thời.
Tại các vị trí núi bị sạt lở, hàng nghìn khối đất đá vẫn có nguy cơ đổ xuống bất cứ lúc nào, đe dọa tính mạng người dân ở các huyện miền núi.
Hiện các tuyến giao thông đã được khắc phục thông tuyến cơ bản.
Ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục gia cố sửa chữa ta luy âm, cống, hành lang an toàn giao thông bị xói lở, hư hỏng, bảo đảm an toàn cho người và các phương tiện tham gia giao thông.